Trách nhiệm để xảy ra hoạt động mại dâm tại cơ sở. Vào tối ngày 8 tháng 7, đội 3 Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở xông hơi massage của doanh nghiệp tư nhân Thanh Quý Trà Ôn do Trương Huỳnh Thanh Quý làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang có hai nữ nhân viên đang thực hiện hành vi mua bán dâm với khách.
Tại cơ quan điều tra, chủ cơ sở thừa nhận có biết việc nhân viên bán dâm tại cơ sở, nhưng do việc kinh doanh ế khách nên anh Quý đã để cho nhân viên của mình thực hiện hành vi.
Ngoài việc xử phạt hành chính 35 triệu đồng, chủ cơ sở còn bị tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh trong thời hạn là 6 tháng.